Ngày 26 tháng 9, được sự chỉ đạo của Tổng cục Chính trị, tỉnh đội Sóc Trăng đã tổ chức lễ phát động đợt thi đua cao điểm với chủ đề.
Ngày hành động sáng tạo, quyết thắng, chào mừng kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân, 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Nội dung và chỉ tiêu thi đua là đẩy mạnh công tác tuyên truyền giáo dục truyền thống của Quân đội Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Và truyền thống của lực lượng vũ trang tỉnh Sóc Trăng, đường lối quốc phòng toàn dân, chiến tranh nhân dân của Đảng, Nhà nước.
Tiếp tục quán triệt, thực hiện tốt nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 gắn với đẩy mạnh học tập, làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Cuộc vận động phát huy truyền thống, cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ và các phong trào thi đua.
Cuộc vận động của các cấp, các ngành, kiện toàn củng cố xây dựng các cấp ủy, tổ chức đảng và cơ quan đơn vị vững mạnh.